Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang đã ký quyết định ban bố tình huống khẩn cấp nguy cơ sạt lở nghiêm trọng quốc lộ 91.
Đoạn qua xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu Sở Tài nguyên và Môi trường khoanh vùng khu vực có nguy cơ sạt lở nghiêm trọng.
Thiết lập hành lang an toàn. Đồng thời, sở phối hợp với các sở ngành đơn vị có liên quan và tư vấn đủ năng lực.
Tham mưu đề xuất Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang thực hiện dự án chỉnh trị dòng chảy sông Hậu, bảo vệ quốc lộ 91.
Khu vực qua xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang theo quy định hiện hành nhằm giảm thiểu tác động của dòng chảy.
lên khu vực sạt lở quốc lộ chín mươi một
Huyện Châu Phú theo dõi sát diễn biến sạt lở, kịp thời xử lý di rời người dân, tài sản ra khỏi khu vực có nguy cơ sạt lở nghiêm trọng.
Thông báo cắm biển cảnh báo, rào chắn, ngăn không cho người phương tiện vào khu vực có nguy cơ sạt lở.